Bảo hiểm xã hội tp Hà Nội cho biết từ ngày hôm nay ngày 15 tháng 10, cơ quan này sẽ dừng in thẻ bảo hiểm y tế giấy.
Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội cho biết sau khi dừng in thẻ bảo hiểm giấy từ ngày 15 tháng 10.
Người lao động nhận trợ cấp thất nghiệp vẫn được gia hạn thẻ trên hệ thống và tiếp tục dùng mã số cũ.
Người có thẻ bảo hiểm y tế giấy được cấp trước đó vẫn có thể dùng khi khám chữa bệnh bình thường.
Bên cạnh đó, nhiều cơ sở đã chấp nhận hình ảnh thẻ trên ứng dụng VSSID, căn cước công dân gắn chip.
Bảo hiểm xã hội tp Hà Nội đề nghị các cơ sở khám chữa bệnh tiếp nhận thẻ bảo hiểm y tế trên VSSID.
Ứng dụng VNeID, căn cước công dân gắn chip thay thế thẻ bảo hiểm y tế in giấy trước đây.
Trường hợp thắc mắc cần hướng dẫn, người dân có thể gọi đường dây nóng hoặc cơ quan bảo hiểm xã hội gần nhất.
Những người có yêu cầu, cơ quan này vẫn cấp thẻ bảo hiểm y tế giấy, bảo đảm thuận lợi nhất.
Vừa qua, Liên đoàn Lao động Hà Nội đã tổ chức hội nghị thông tin báo chí tuyên truyền.
đại hội công đoàn tp hà nội lần thứ mười bảy nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi tám
Với phương châm đổi mới, dân chủ, đoàn kết, phát triển, Đại hội Công đoàn thành phố Hà Nội lần thứ 17.
Đặt mục tiêu tiếp tục hướng về cơ sở, thực hiện đổi mới phương hướng hoạt động và chăm lo đời sống người lao động.
Các kiến nghị của các cấp công đoàn cơ sở người lao động gửi tới đại hội tập trung đến vấn đề nhà ở xã hội.
Nhà ở cho công nhân lao động, chính sách liên quan đến vấn đề bảo hiểm xã hội, tiền lương.
Đại hội Công đoàn thành phố Hà Nội lần thứ 17, nhiệm kỳ 2023-2028 diễn ra trong 2 ngày từ 16 đến 17 tháng 10.
Với sự tham gia của 550 đại biểu, đại diện cho ý chí, nguyện vọng và niềm tin của trên 664.000 đoàn viên công đoàn thủ đô.
Kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam-Nhật Bản, 93 năm thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Vừa qua, tại Hà Nội, Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam phối hợp cùng với một số đơn vị tổ chức sự kiện Sắc thu Việt Nhật.
Nhằm tôn vinh giá trị di sản văn hóa truyền thống của dân tộc.
Sự kiện Sắc thu Việt Nhật giới thiệu vẻ đẹp duyên dáng, thướt tha và rực rỡ sắc màu của trang phục truyền thống áo dài Việt Nam và kimono Nhật Bản.
Thông qua hai bộ siêu tập.
Bộ sưu tập Việt Nam gấm hoa gồm 10 bộ áo dài trên nền vải gấm và lụa.
Được lấy cảm hứng từ câu chuyện văn hóa truyền thống nước Việt.
Những linh vật thiêng liêng như Long Phi Phượng Vũ trong truyền thuyết xưa hay hình ảnh trống đồng hoa sen.
Bộ sưu tập bốn mùa Nhật Bản gồm 10 bộ kimono như những tác phẩm nghệ thuật phản chiếu vẻ đẹp thiên nhiên.
Và những sắc màu đặc trưng của xứ Phù Tang.
Bộ sưu tập phô diễn kỹ thuật nhuộm vẽ và thêu tay truyền thống độc đáo.
Lưu truyền qua nhiều thế hệ của người Nhật Bản.
Ngoài cơ hội tìm hiểu về trang phục truyền thống hai nước.
Khách tham quan còn được cảm nhận cảnh sắc thiên nhiên tuyệt đẹp của Việt Nam, Nhật Bản.
Thông qua những bức ảnh chụp về mùa thu của hai nước.
Thưa quý vị, theo số liệu thống kê của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Lượng chất thải rắn sinh hoạt phát sinh trên cả nước là 60.000 tấn một ngày.
Trong đó khu vực đô thị chiếm 60.
Chỉ riêng hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, mỗi ngày có gần 9.000 tấn chất thải rắn sinh hoạt.
Đáng chú ý là tỷ lệ thu gom và xử lý chất thải rắn sinh hoạt vẫn chưa đạt 100%.
Và các phương pháp trôn lấp không còn phù hợp với tiêu chuẩn môi trường.
Vì thế, việc ra đời các nhà máy xử lý rác thải công nghệ cao.
Đạt tiêu chuẩn của Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ có phần giải quyết thực trạng này.
Hiện nay, phương pháp phổ biến nhất mà nước ta sử dụng chủ yếu để xử lý rác thải.
Vẫn là chôn lấp và đốt thủ công.
Cả nước hiện nay có hơn 900 bãi chôn lấp, nhưng chỉ có hơn 100 bãi là hợp vệ sinh.
Hai khu vực Đông Nam Bộ và Đồng bằng sông Hồng là nơi có tỷ lệ phát sinh rác thải nhiều nhất cả nước.
Điều này gây nên một mối lo ngại nghiêm trọng trong việc đối mặt với ô nhiễm môi trường.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến thực trạng trên như rác không được phân loại tại nguồn.
Thiếu công nghệ, thiếu nhân lực khiến cho việc xử lý rác thải ở nước ta bị hạn chế. Trong quá trình xử lý đối với cái khối lượng rác tăng đột biến thì cũng có nhiều cái khó khăn, đặc biệt là cái công tác chuẩn bị cơ sở hạ tầng, sức con người thì cũng có hạn nhưng chúng tôi cũng sẽ cố gắng để xử lý hết.
Được cái lượng rác đã tồn đọng trong thành phố trong cái thời gian qua. Trong tháng 10, dự án khu liên hợp xử lý tái chế chất thải Khải Tiến Phát.
Đạt tiêu chuẩn cấp quốc gia với quy mô diện tích 100 ha sẽ đi vào hoạt động.
Với công nghệ tiên tiến, khu liên hiệp này được kỳ vọng sẽ khắc phục những thực trạng.
Trong xử lý rác tại đồng bằng sông Cửu Long.
Rác về nhà máy được phân loại và đưa đến từng phân xưởng để xử lý theo mức độ yêu cầu khác nhau.
Nước thải sau quá trình phân loại, tái chế cũng được xử lý.
Bảo đảm tiêu chuẩn Việt Nam.
Cùng với đó là nhiều công nghệ lần đầu tiên được triển khai.
Công nghệ là rất là tối ưu với 23 hạng mục được cấp phép trong giấy phép của Bộ Tài nguyên Môi trường.
Đặc điểm nổi bật nhất là ở đây là công ty có thể là tái chế kim loại từ cái thành phần tro xỉ.
Và có thể là xử lý pin năng lượng mặt trời.
Là công ty đầu tiên được Bộ Tài nguyên Môi trường cấp phép cho vấn đề xử lý pin mặt trời.
Theo báo cáo của tổ.
Chức Tài chính Quốc tế IFC và Ngân hàng Thế giới ước tính Việt Nam lãng phí gần 3 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Vì không tái chế hết rác thải nhựa từ sinh hoạt.
Để giảm thiểu những thiệt hại từ rác thải, ngoài vai trò của nhà nước.
Còn cần đến nguồn lực xã hội hóa từ các doanh nghiệp để đầu tư những công nghệ tiên tiến.
Hướng đến mục tiêu kinh tế tuần hoàn và phát triển bền vững.